Hôm nay ngày 15 tháng 6, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra phát hiện 3 container chứa hàng trăm máy điều hòa nhiệt độ đã qua sử dụng tại cảng Cát Lái.
Đây được xem là vụ phát hiện hàng cấm nhập khẩu lớn nhất từ đầu năm đến nay tại cảng Cát Lái.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, vào ngày 9 tháng 6, lô hàng trên cất giấu trong 3 container.
Và được công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ vận tải giao nhận hàng hóa xuất nhập khẩu Nguyễn Tân.
Có trụ sở tỉnh Bình Dương đứng ra làm thủ tục, khai báo hàng hóa trong container là ván gỗ MDF mới 100% nhập từ Nhật Bản về Việt Nam.
Khi tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong ba container chứa đến hàng trăm máy điều hòa quạt điện.
Toàn bộ lô hàng trên đều đã qua sử dụng và nằm trong danh mục cấm nhập khẩu vào Việt Nam.
Theo Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cho biết, đây là lô hàng cấm nhập khẩu bị phát hiện lớn nhất từ đầu năm đến nay tại cảng Cát Lái.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.